Trong tổng số gần 470.000 công chức, có hơn 10.600 người hoàn thành nhiệm vụ nhưng còn hạn chế về năng lực.
Đây là báo cáo được Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân gửi Quốc hội liên quan đến việc triển khai các nghị quyết của Quốc hội.
Về tiếp tục thực hiện hoạt động giám sát chuyên đề, hoạt động chất vấn phục vụ kỳ họp thứ 8 khai mạc vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 10.
Tính đến ngày 25 tháng 9, Bộ Nội vụ đã nhận và tổng hợp số liệu báo cáo kết quả đánh giá phân loại cán bộ, công chức, viên chức.
Năm 2018 của 30 bộ ban ngành ở trung ương và 61 địa phương.
Hiện còn Bộ Xây dựng, Bộ Giáo dục và Đào tạo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh Thái Bình chưa gửi số liệu.
Theo đó, trong tổng số 469.000 công chức, có 132.573 người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, chiếm 28.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ có 320.660 người, chiếm 63,37%, 10.686.
mười sáu trăm tám mươi sáu người hoàn thành nhiệm vụ nhưng còn hạn chế về năng lực chiếm hai hai mươi tám
Số không hoàn thành nhiệm vụ là 2.694 người, chiếm 0,57%.
Số công chức chưa được đánh giá là 2.422, chiếm 0,51%.
Trong tổng số 1.659.979 viên chức, có 457.550 người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, chiếm tỷ lệ 27.
Số hoàn thành tốt nhiệm vụ là 1.098.137.
Người, chiếm 66,15%. 97.043 người hoàn thành nhiệm vụ, chiếm 5,.
Số không hoàn thành nhiệm vụ là 6.240 người, chiếm 0,3.
Số viên chức chưa được đánh giá là hơn 1.000 người, chiếm 0,05%.